Tại Hà Nội, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã phối hợp tổ chức lễ ký biên bản bàn giao quyền đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Từ Bộ Thông tin và Truyền thông về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Theo đó, bàn giao hai tập đoàn viễn thông VNPT và Mobifone về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Dự và phát biểu chỉ đạo có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Việc bàn giao VNPT và Mobifone về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Là sự tách bạch trong quản lý nhà nước và quản lý doanh nghiệp nhằm tạo nên sức mạnh cho các doanh nghiệp nhà nước.
Bộ Thông tin và Truyền thông vẫn sẽ tiếp tục quản lý hai tập đoàn này về mặt nhà nước.
Và tạo môi trường pháp lý cho hai tập đoàn phát triển.
Phát biểu tại lễ bàn giao, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Việc bàn giao hai tập đoàn này về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Sẽ tạo điều kiện để Bộ Thông tin và Truyền thông quản lý tốt hơn nữa về mặt nhà nước đối với hai tập đoàn này.
Với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, không chỉ có trách nhiệm với các doanh nghiệp nhà nước.
Mà còn có trách nhiệm với các doanh nghiệp FDI và các doanh nghiệp khác theo phân cấp hiện nay.
Không nằm trong quản lý của ủy ban, đó là doanh nghiệp thuộc quốc phòng an ninh.
Doanh nghiệp thuộc thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội hoặc doanh nghiệp ở các bộ ngành khác.
Những vướng mắc còn tồn tại của hai tập đoàn sẽ được hai cơ quan phối hợp chặt chẽ để xử lý.
Cũng tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Bổ nhiệm ông Hồ Sĩ Hùng, Cục trưởng Cục Phát triển Doanh nghiệp của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.